Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Dự buổi lễ kỷ niệm còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và thủ đô Hà Nội.
Đọc diễn văn tại buổi lễ, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Thực tiễn phong phú sinh động của cách mạng Việt Nam trong 90 năm qua đã chứng tỏ sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng, lập nên nhiều kỳ tích trên đất nước Việt Nam.
Thực tiễn đó khẳng định một chân lý, ở Việt Nam không có một lực lượng chính trị nào khác ngoài Đảng Cộng sản Việt Nam có đủ bản lĩnh, trí tuệ, kinh nghiệm, uy tín và khả năng lãnh đạo đất nước vượt qua khó khăn thử thách, đưa sự nghiệp cách mạng của dân tộc đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Trong quá trình đó, Đảng đã tích lũy được nhiều bài học quý báu, đó là truyền thống trung thành vô hạn với lợi ích của dân tộc và giai cấp, đó là truyền thống giữ vững độc lập, tự chủ về đường lối, đó là truyền thống gắn bó máu thịt giữa Đảng và nhân dân, đó là truyền thống đoàn kết thống nhất, đoàn kết quốc tế thủy chung trong sáng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong thời khắc thiêng liêng này, chúng ta bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người thầy vĩ đại.

Từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, Đảng ta đã dành không ít thời gian và công sức cho công tác xây dựng Đảng, coi xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Phương hướng chung của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng hiện nay là phải tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, giữ vững và tăng cường bản chất cách mạng và tính tiên phong của Đảng, xây dựng Đảng thực sự trong sạch, vững mạnh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, một đảng cách mạng chân chính có đường lối đúng đắn, có tổ chức chặt chẽ, có đội ngũ cán bộ, đảng viên trong sạch, gương mẫu, tận tụy, gắn bó máu thịt với nhân dân, được nhân dân ủng hộ, thì đảng đó có sức mạnh vô địch, không thế lực nào ngăn cản nổi trên con đường dẫn dắt dân tộc đi lên.
Với niềm phấn khởi tự hào, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng vững chắc rằng Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình.

Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Nguyễn Minh Triết, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, các nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương.
Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
trần thanh mẫn chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch hồ chí minh vĩ đại
trần thanh mẫn chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng chủ tịch ủ
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Từ chỗ ban tỉnh ủy lâm thời chỉ có 3 đồng chí với 14 đảng viên.
Đến nay, toàn Đảng bộ Hải Dương đã có hơn 106.000 đảng viên, 686 tổ chức cơ sở đảng.
Quy mô kinh tế của tỉnh đứng thứ 11 trong cả nước.
Năm 2019, ngân sách của tỉnh đạt trên 20 tỷ đồng.
Toàn tỉnh đã quy hoạch, phát triển được 18 khu công nghiệp và 45 cụm công nghiệp.
Đời sống việc làm và thu nhập của người dân ngày càng được cải thiện.
Tối qua ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt Mùa xuân dâng Đảng.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đến dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, Hà Nội và người dân thủ đô.
Chương trình diễn ra trong 90 phút, gồm 3 nội dung chính: Mùa xuân dâng Đảng, Đất nước bốn mùa hoa.
Tình ca mùa xuân với những ca khúc đi cùng năm tháng, ngợi ca Đảng Cộng sản Quang Vinh.
Bác Hồ kính yêu, Mùa xuân mới như Đảng là cuộc sống của tôi, Lá cờ Đảng, Bác Hồ một tình yêu bao la.
Đất nước tình yêu, Người là niềm tin tất thắng, Đất nước, Đêm nghe hát đò đưa nhớ Bác.
Chương trình thuộc chuỗi các hoạt động văn hóa nghệ thuật phục vụ nhiệm vụ chính trị nhằm tuyên truyền.
Giáo dục các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ về truyền thống yêu nước, lòng tự tôn, tự hào dân tộc.
Khẳng định vai trò uy tín, năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng trong suốt chặng đường cách mạng Việt Nam 90 năm qua.
Cũng trong ngày 2 tháng 2 tại đường sách Thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã tổ chức tuần lễ hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tuần lễ hoạt động nhằm tuyên truyền sâu rộng truyền thống lịch sử, văn hóa và cách mạng của dân tộc đến với người dân.
Nhất là thế hệ trẻ, thông qua các xuất bản phẩm cùng các hoạt động giới thiệu sách, giao lưu tác giả, tác phẩm.
Sau lễ khai mạc là giao lưu và giới thiệu bộ sách Sự phát triển của tư tưởng Việt Nam từ thế kỷ thứ 19 đến Cách mạng tháng 8.
Tại đây trưng bày sách, tủ sách di sản Hồ Chí Minh, giới thiệu các tác phẩm về xây dựng Đảng, về Đảng bộ thành phố Hồ Chí Minh từ khi có Đảng lãnh đạo.
Triển lãm tư liệu quá trình hình thành và phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam 3 tháng 2 năm 1930, 3 tháng 2 năm 2020.
Trưng bày tư liệu về Đảng bộ Sài Gòn, Chợ Lớn, thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình diễn ra đến ngày 9 tháng 2 năm 2000.
Thưa quý vị, từ năm 2011 đến năm 2015 là một giai đoạn khó khăn của nền kinh tế toàn cầu.
Thế giới vẫn chưa thoát ra khỏi thời kỳ hậu khủng hoảng và suy thoái từ năm 2008, mà ngược lại nền kinh tế thế giới lại tiếp tục bước vào một giai đoạn khó khăn hơn.
Với những thách thức nghiêm trọng như khủng hoảng nợ công.
Là tại châu Âu. Việt Nam cũng không nằm ngoài vòng xoáy đó.
Kinh tế trong nước phải hứng chịu những tác động tiêu cực từ bên ngoài như chỉ số lạm phát cao, có những lúc lên tới 18.
Thị trường bất động sản đóng băng, giá vàng trong nước cao kỷ lục do những hoạt động thao túng thị trường của giới đầu cơ.
Chính những yếu tố này đã tạo nên một tâm lý hoang mang trong xã hội, đồng thời đặt ra cho Đảng, Nhà nước và Chính phủ một thách thức không nhỏ trong việc chèo lái con thuyền kinh tế của nước nhà.
Và năm 2011 cũng là thời điểm diễn ra kỳ đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 11 của Đảng. Đó cũng là lúc đất nước ta kết thúc thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 21, nhìn lại 25 năm con đường đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội và 10 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Với chủ đề tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, phát huy sức mạnh toàn dân tộc, đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Tạo nền tảng để.
Đến năm 2020, nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Đại hội 11 được nhìn nhận là sự tiếp tục đổi mới trong Đảng để đối đầu với những khó khăn thách thức trên mọi mặt của đất nước trong 5 năm tiếp theo.
Đại hội họp từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 19 tháng 1 năm 2011 tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có 1.377 đại biểu, đại diện cho trên 3,6 triệu đảng viên trong cả nước.
Đại hội đã bầu ra 175.
Đồng chí Ủy viên Trung ương và 25 đồng chí Ủy viên dự khuyết, đồng chí Nguyễn Phú Trọng được bầu làm Tổng Bí thư của Đảng.
Nhìn lại giai đoạn 2011-2015 là khoảng thời gian xảy ra nhiều vụ án kinh tế lớn, gây ảnh hưởng tới lòng tin của nhân dân đối với đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Điều này không chỉ gây thiệt hại nặng nề về mặt kinh tế mà còn tác động xấu tới uy tín của Đảng trong nhân dân.
Vấn nạn tham nhũng đã đặt ra những thách thức không hề nhỏ đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Trong lòng tin của nhân dân. Trước tình hình đó, năm 2012, Đảng ta đã tổ chức Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 với mục đích tổng kiểm điểm trong Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ký ban hành ngày 16 tháng 1 năm 2012 với tiêu đề.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay, tập trung vào ba vấn đề cấp bách cần làm ngay lúc bấy giờ, đó là.
Ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo.
Quản lý các cấp. 2. Xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý, nhất là ở cấp trung ương, đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm cá nhân người đứng đầu cấp ủy, chính quyền và mối quan hệ với tập thể cấp ủy, cơ quan, đơn vị.
Bên cạnh những đổi mới trong lãnh đạo và sự nghiêm túc trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thì những thành tựu trong lĩnh vực ngoại giao của nhiệm kỳ Đại hội 11 cũng đã khẳng định đường lối chủ trương phát triển đất nước của Đảng ta là hoàn toàn đúng đắn.
Việt Nam đã luôn là một thành viên tích cực của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á trong việc thành lập một khối kinh tế ASEAN.
Ngoài ra, một điểm nhấn nữa trong lĩnh vực ngoại giao của nước ta trong thời điểm đó còn là việc chúng ta hoàn tất đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương.
Việc đàm phán thành công hiệp định này được coi là một thành tựu.
Trong quá trình hội nhập, bởi nó được khẳng định là một hiệp định khắt khe nhất từ trước đến nay mà chúng ta tham gia.
Nhiệm kỳ đại hội lần thứ 11 của Đảng đã đi qua với nhiều thăng trầm.
Nhưng những thành tựu mà đất nước ta đạt được trong nhiệm kỳ này cũng rất to lớn.
Với điểm nhấn trong công tác xây dựng Đảng, tổ chức bố trí cán bộ.
Thì nhiệm kỳ Đại hội 11 đã nâng cao tính dân chủ trong Đảng.
Tạo tiền đề cho Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười hai.
Đưa ra những quyết sách, chủ trương, đường lối.
Đưa đất nước vượt qua khó khăn, thách thức, tiếp tục phát triển nhanh và bền vững trong những năm tới.
Thưa quý vị, tối qua ngày 2 tháng 2, Thủ tướng đã ban hành công điện về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra. Thủ tướng giao các bộ ban ngành khẩn trương thực hiện các biện pháp.
Nhằm tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Trong đó nêu rõ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tăng cường kiểm tra việc thực hiện dừng hẳn các lễ hội chưa khai mạc.
Và giảm hẳn quy mô các lễ hội tại các địa phương.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh đã công bố dịch triệt để thực hiện việc dừng tất cả lễ hội.
Kể cả lễ hội đã khai mạc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn cụ thể việc cho học sinh nghỉ học.
Đặc biệt đối với học sinh dưới 12 tuổi tại các tỉnh đã công bố dịch.
Chỉ đạo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng.
Sử dụng chất sát khuẩn, khử trùng trường lớp học.
Sau công điện của Thủ tướng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ra thông báo cho phép các trường từ mầm non.
Tới trung học phổ thông và trung tâm giáo dục nghề nghiệp trên toàn thành phố.
Được nghỉ học từ hôm nay ngày 3 tháng 2 cho đến hết tuần.
Trước đó chiều ngày 2 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho học sinh các cấp được tạm thời nghỉ học một tuần.
Tính đến tối ngày 2 tháng 2, trên cả nước đã có tổng cộng 26 tỉnh thành chính thức cho học sinh tạm nghỉ học.
Để ngăn ngừa lây nhiễm dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Vâng, thưa quý vị, và tính đến sáng nay thì đã có 36 tỉnh, thành phố trên cả nước cho học sinh nghỉ học.
Và một thông tin từ Bộ Y tế cho biết sáng nay Việt Nam đã ghi nhận thêm một trường hợp dương tính.
Với chủng mới của virus corona, nâng số người nhiễm loại virus này ở Việt Nam lên tới 8 người.
Đây là nữ công dân Việt Nam quê ở Vĩnh Phúc trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc trên chuyến bay CZ 8315 của Southern China.
Cùng đoàn với ba người đã được xác định dương tính với virus corona trước đó.
Như vậy, tính đến sáng mùng 3 tháng 2, Việt Nam đã ghi nhận 8 người mắc virus corona.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Ngày 2 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã biểu dương và đánh giá cao tỉnh Quảng Ninh và thành phố Móng Cái.
Đã triển khai rất nhanh những chỉ đạo của Trung ương trong việc phòng chống dịch bệnh do virus corona nCoV gây ra.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu ngành y tế Quảng Ninh phải thực hiện khám sàng lọc, kiểm dịch, cách ly, không để mầm bệnh đi sâu vào bên trong nội địa.
Trong quá trình khám sàng lọc điều trị phải làm theo đúng chỉ đạo của Bộ Y tế.
Hiện thành phố đã tạm dừng hoạt động qua lại cửa khẩu của cư dân biên giới, tạm dừng hoạt động đón khách du lịch trong ngày vào địa bàn.
Hoạt động xe du lịch tự lái qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Số ca tử vong và số ca nhiễm mới do dịch viêm phổi xuất phát từ Trung Quốc vẫn đang không ngừng tăng lên.
Đặc biệt là tại vùng tâm dịch Hồ Bắc. Đáng lo ngại hơn khi một số ca nhiễm mới lại từ chính những công dân được sơ tán về nước.
Như vậy, số ca tử vong do dịch viêm đường hô hấp cấp do nCoV chỉ tính riêng tại Trung Quốc đã tăng lên 360.
Vượt quá số ca tử vong tại nước này trong đại dịch SARS năm 2003, khiến 349 người thiệt mạng.
Trong số 57 ca tử vong mới, có tới 56 ca ở tỉnh Hồ Bắc.
Giới chức tỉnh Hồ Bắc cho biết tình hình ở tỉnh này vẫn rất nghiêm trọng và phức tạp, trong khi các nguồn lực y tế tương đối thấp.
Trong khi đó, Sở Khoa học và Công nghệ Hồ Bắc cho biết thời gian cần thiết để xác nhận các trường hợp nhiễm virus.
Bằng dụng cụ xét nghiệm đã giảm hơn 50%, chỉ còn chưa đến 2 giờ đồng hồ và độ chính xác của dụng cụ cũng đã được cải thiện.
Thi thể các bệnh nhân tử vong do nhiễm virus ncov tại Trung Quốc sẽ được hỏa táng và các truyền thống của tang lễ như lễ truy điệu.
Đều bị cấm trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Ngày hôm nay, khoảng 1.400 nhân viên thuộc đội ngũ quân y bắt đầu làm việc và tiếp nhận những bệnh nhân đầu tiên.
Tại Bệnh viện Giã chiến Hỏa Thần Sơn được xây dựng trong vòng 10 ngày.
Nhằm điều trị cho những bệnh nhân nhiễm chủng virus corona mới. Nhiều người trong số nhân viên y tế này từng tham gia vào cuộc chiến chống SARS.
Bệnh viện thứ hai Lôi Thần Sơn dự kiến sẽ bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân từ ngày 6 tháng 2 với 1.600 giường bệnh.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày cuối tuần, trung tâm y tế ở các huyện, thị xã, thành phố Huế.
Đã khẩn trương phun hóa chất xử lý môi trường tại các trường học, chợ, khu đông dân nhằm ngăn chặn nguy cơ phát sinh dịch bệnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh chỉ đạo các trường học trên địa bàn hướng dẫn học sinh vệ sinh cá nhân, ngăn ngừa virus theo hướng dẫn của ngành y tế.
Tranh thủ 2 ngày học sinh nghỉ học, các tổ chức y tế cơ sở đã tập trung tiêu độc khử trùng trong và ngoài khuôn viên trường học, đoạn tiếp giáp với khu dân cư.
Đến cuối giờ chiều ngày 2 tháng 2, hơn 90% trên tổng số trường học từ bậc mẫu giáo lên đến trung học phổ thông trên địa bàn đã được phun thuốc, xử lý môi trường.
Sáng nay, các đội vệ sinh dịch tễ tiếp tục phun thuốc tiêu độc khử trùng ở khu vực các chợ, trung tâm thương mại, khu đông dân cư.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện tại học sinh trên địa bàn vẫn đi học bình thường.
Sở đã chỉ đạo các trường học, các đơn vị trực thuộc trong sáng nay phải dành thời gian hướng dẫn học sinh biết cách vệ sinh cá nhân để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm virus, phòng dịch có hiệu quả theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Tuy nhiên, với diễn biến dịch như hiện nay, thành phố đã chuẩn bị sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch bệnh.
Cụ thể, Sở Y tế thành lập đội phản ứng nhanh quy mô cấp thành phố hay tại các địa bàn trọng yếu, xây dựng phương án về trang thiết bị và hậu cần tương ứng với từng cấp độ khác nhau của dịch.
Chủ động làm việc với các nhà cung cấp để chuẩn bị phương án dự phòng.
Triển khai quyết liệt hoạt động chuyên môn y tế và biện pháp giám sát cộng đồng, xử lý kịp thời ngay từ khi phát hiện, tăng cường giám sát y tế đầu vào đối với khách Trung Quốc vào Việt Nam từ nước thứ ba.
Các sở, ban ngành và các quận huyện trên địa bàn đã triển khai nhiều kế hoạch về phòng chống dịch.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh, hiện nay các nước trên thế giới cũng đang khẩn trương nghiên cứu các phương pháp điều trị nCoV cũng như vaccine phòng dịch.
Một nhóm bác sĩ Thái Lan cho biết đã đạt được bước tiến trong điều trị một số ca nhiễm nCoV nghiêm trọng nhờ kết hợp thuốc điều trị HIV với thuốc trị cúm liều cao.
Một bệnh nhân 70 tuổi đến từ Vũ Hán đã có kết quả xét nghiệm dương tính với nCoV trong 10 ngày, đã cho kết quả âm tính trong 48 giờ.
Sau khi được điều trị bằng phương pháp này, Bộ Y tế Thái Lan sẽ thảo luận về phương pháp điều trị mới, dù cho biết vẫn còn quá sớm để có thể áp dụng cho mọi trường hợp.
Trước mắt, Thái Lan sẽ áp dụng phương pháp này cho những trường hợp nặng.
Còn tại Israel, Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã chỉ đạo các nhà nghiên cứu nước này bắt tay vào nghiên cứu và sau đó là bào chế vaccine phòng chống chủng virus corona mới.
Ông cũng cho biết mục tiêu là phát hiện ra những người đã bị lây nhiễm để cách ly tại nhà trong 2 tuần và chữa trị cho họ.
Nhằm nắm bắt tình hình sản xuất mặt hàng khẩu trang, đánh giá năng lực và khả năng cung ứng mặt hàng này ra thị trường, phục vụ nhu cầu phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus.

Đoàn công tác của Bộ Công Thương vừa làm việc kiểm tra một số doanh nghiệp sản xuất khẩu trang trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đại diện công ty dệt kim Đông Xuân cho biết hiện sản lượng sản xuất của công ty là 50.000 chiếc khẩu trang một ngày.
Song trước nhu cầu cấp thiết của thị trường hiện nay, công ty hoàn toàn có thể mở rộng quy mô để sản xuất khẩu trang kháng khuẩn với sản lượng lên đến 300.000 chiếc mỗi ngày.
Các doanh nghiệp cũng bày tỏ mong muốn được Bộ Công Thương hỗ trợ trong việc kết nối nguồn cung, đặc biệt là nguồn cung về vải.
Để có thể sản xuất được khẩu trang đủ số lượng yêu cầu.
Các doanh nghiệp cũng đã liên tục là huy động mọi nguồn lực để tập trung để nâng cao cái năng suất cũng như là cái sản lượng sản xuất khẩu trang từ sau Tết Nguyên đán.
Ngay sau Tết Nguyên đán thì công nhân cũng đã đến làm việc và đồng thời các doanh nghiệp cũng đã tăng ca thêm giờ làm.
Để đáp ứng được cái nhằm đáp ứng được nhu cầu về khẩu trang của người dân trong cái phòng chống dịch.

Các doanh nghiệp đều khẳng định sẽ sẵn sàng sản xuất và cung cấp khẩu trang với giá tương đương chi phí sản xuất.
Không lấy lãi, không tăng giá để phục vụ tốt nhất yêu cầu phòng chống dịch theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Mặt khác, các doanh nghiệp cũng đề nghị Bộ Y tế sớm hướng dẫn, hỗ trợ các thủ tục để công nhận sản phẩm khẩu trang.
Đạt yêu cầu chất lượng và quy chuẩn kỹ thuật.
Thông tin từ Cục Quản lý Thị trường tp Hải Phòng cho biết.
Chiều ngày 2 tháng 2, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xử phạt hành chính đối với 3 cơ sở bán thuốc do đẩy giá khẩu trang lên cao nhằm thu lợi nhuận.
Theo người dân phản ánh và thông tin trên mạng xã hội, cơ sở bán thuốc tại số nhà 23 đường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đã bán 400.000 đồng một hộp khẩu trang, trong khi đó giá nhập là 16.000 đồng một hộp.
Cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt hành chính ở mức cao nhất là 30 triệu đồng đối với cơ sở này.
Đồng thời thu hồi số tiền thu lời bất chính là 6 triệu đồng.
Cũng trong ngày 2 tháng 2, đội quản lý thị trường số 7 đã tiến hành xử phạt hành chính với hai cơ sở khác với tổng số tiền là 40 triệu đồng.
Để bình ổn thị trường mặt hàng khẩu trang và các sản phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hải Phòng tiếp tục tăng cường lực lượng kiểm tra đột xuất và vận động các cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế.
Thực hiện niêm yết giá, ký cam kết không vi phạm về giá, nguồn gốc xuất xứ đối với mặt hàng khẩu trang và nước sát khuẩn.
Những ngày qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức phát khẩu trang y tế miễn phí cho người dân tham gia giao thông.
Trên các phương tiện ô tô khách, xe buýt và xe mô tô nhằm phòng tránh sự lây lan dịch bệnh.
Chỉ tính từ ngày 30 tháng 1 đến sáng ngày 2 tháng 2, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát miễn phí trên 5.000 khẩu trang y tế cho người đi đường.
Ngoài cấp phát khẩu trang y tế miễn phí, Phòng Cảnh sát Giao thông còn tuyên truyền nhắc nhở người dân hạn chế đến những nơi đông người.
Khi tham gia giao thông bằng phương tiện công cộng nên đeo khẩu trang để phòng tránh dịch bệnh.
Thưa quý vị, Cục Đường sắt Việt Nam đang xem xét để kiến nghị cấp có thẩm quyền tạm dừng chạy tàu liên vận quốc tế vì dịch do virus corona mới diễn biến phức tạp.
Cục Đường sắt Việt Nam vừa gửi văn bản yêu cầu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chủ động liên hệ ngay với công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Đường sắt Quốc gia Trung Quốc.
Và các công ty tập đoàn Cục Đường sắt Nam Ninh, Cục Đường sắt Côn Minh Trung Quốc để thống nhất phương án khai thác hay tạm dừng chạy tàu đường sắt liên vận Trung Quốc Việt Nam và ngược lại trong thời gian dịch bệnh đang diễn ra.
Đồng thời ngành đường sắt phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên ngành như kiểm dịch y tế, thực hiện kiểm dịch hành khách ngay tại cửa khẩu.
Đến nay chưa phát hiện trường hợp nào có biểu hiện nghi ngờ nhiễm bệnh.
Theo tin từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ đang xây dựng dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng với mức tăng trên 7,38% cho 8 nhóm đối tượng bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Dự kiến số đối tượng được điều chỉnh tăng lương trợ cấp là 984.236 người.
Kinh phí tăng thêm trong 6 tháng cuối năm 2015.
Các nhóm đối tượng được đề xuất điều chỉnh tăng lương hưu trợ cấp hàng tháng gồm cán bộ, công chức, công nhân, viên chức và người lao động, quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu hàng tháng.
Cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng lương hưu, trợ cấp hàng tháng, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng theo quy định của pháp luật.
Quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng, công an nhân dân đang hưởng trợ cấp, người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp hàng tháng.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có công điện chỉ đạo Cảnh sát Giao thông công an các địa phương chủ động phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona lây lan, trong đó có chỉ đạo liên quan tới việc kiểm tra nồng độ.
Cồn. Trong công điện, Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo Cảnh sát Giao thông công an các địa phương thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ, khuyến cáo của Bộ Y tế trong việc phòng chống dịch bệnh, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú trọng vào các phương tiện vận tải hành khách, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các trường hợp chở người nhập cảnh, vận chuyển động vật hoang dã trái phép, phối hợp với ngành y tế và các lực lượng chức năng kiểm soát, phòng chống, kịp thời phát hiện các trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh để có biện pháp xử lý theo chỉ đạo của chính phủ.
Về việc kiểm tra nồng độ cồn, Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu thực hiện nghiêm túc việc kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn, tập trung xử lý đối tượng vi phạm về nồng độ cồn điều khiển phương tiện gây nguy hiểm trực tiếp đến an toàn giao thông.
Quá trình kiểm tra xử lý phải tuân thủ theo khuyến cáo của Bộ Y tế, đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông và cán bộ thi hành công vụ, bảo đảm vệ sinh tiệt trùng cho thiết bị đo. Mỗi ống thổi chỉ sử dụng một lần, sau khi sử dụng phải thu gom, xử lý theo quy định của Bộ Y tế.
Chiều ngày 2 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Duy Trinh, 49 tuổi, quê tỉnh Nam Định khi đang lẩn trốn tại một khu rừng ở huyện Tân Phú.
Trinh được xác định là đối tượng cầm vũ khí cố thủ trong một ngôi nhà ở quận 10 tp Hồ Chí Minh cách đây 3 ngày.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ cùng ngày, lực lượng trinh sát công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện Trinh đang lẩn trốn ở làng Mù thuộc xã Phú Hòa, huyện Định Quán nên đã tiến hành vây bắt.
Tuy nhiên, đối tượng đã rút súng bắn liên tiếp hai phát vào lực lượng công an và cướp một xe máy chạy đến cánh đồng Năm Ngăn, ấp 4, xã Phú Điền thì bị bắt giữ.
Khám xét trong người Trinh, lực lượng công an thu giữ một quả lựu đạn, một súng K54 đã lên đạn, hai hộp tiếp đạn và 29 viên đạn. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, cảnh sát Anh đã bắn chết một người đàn ông ở khu vực phía nam thủ đô London khi tên này đang đâm trọng thương hai người.
Cảnh sát cho biết hung thủ bị bắn chết có liên quan đến khủng bố. Danh tính của đối tượng.
cảnh sát cho biết hung thủ bị bắn chết có liên tục
Khi vụ tấn công xảy ra, đối tượng đeo trên người bom giả. Hiện một nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch. Thủ tướng Anh Boris Johnson đã gửi lời chia buồn tới những người bị thương trong vụ việc.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc thông báo sẽ rót 1,2 nghìn tỷ nhân dân tệ, tương đương với 173,8 tỷ đô la Mỹ vào các thị trường nhằm sự ổn định của thị trường tiền tệ trước nguy cơ nền kinh tế bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
khi vụ tấn công xảy ra đối tượng đeo trên người bom giả hiện một đạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch thủ tướng anh boris johnson đã gửi lời chia buồn tới những người bị thương trong vụ việc

Nhận định dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp bùng phát sẽ có tác động nhất thời đến nền kinh tế Trung Quốc.
Nhưng không làm thay đổi nền tảng kinh tế nước này tăng trưởng về dài hạn và có chất lượng.